Cục Kiểm lâm thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cảnh báo hiện nay rừng ở nhiều khu vực miền Bắc đã nhiều ngày không mưa.
Thời tiết hanh khô kéo dài, nguy cơ xảy ra cháy rừng ở cấp 4, cấp 5.
Cục Kiểm lâm yêu cầu chính quyền và người dân các địa phương sau đây thực hiện ngay các biện pháp phòng cháy, chữa cháy rừng theo quy định.
Các khu vực đang có nguy cơ cháy rừng ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Bao gồm khu vực Lục Nam, Lục Ngạn, Bắc Giang, khu vực Phù Yên, Bắc Yên, Sơn La.
Các khu vực ở cấp 4, cấp nguy hiểm, bao gồm toàn tỉnh Hòa Bình, khu vực Sơn Động, Bắc Giang, khu vực Kim Bảng, Thanh Liêm, Hà Nam.
Khu vực Ba Vì, Hà Nội, khu vực Kỳ Sơn, Tương Dương, Nghệ An, khu vực thành phố Ninh Bình, khu vực Hoành Bồ, thị xã Uông Bí, Đông Triều, Quảng Ninh.
Khu vực sông Mã, thị xã Sơn La, Thuận Châu, Yên Châu, Mai Sơn, Mường La.